Kiểm Việt Nam đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát, đưa ra nhiều chủ trương trái quy định để nhận hối lộ và chia tiền hối lộ từ các đơn vị trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, các chi cục, trung tâm đăng kiểm và doanh nghiệp tư nhân nhiều địa phương trên địa bàn cả nước với số tiền đặc biệt lớn.
Từ đó, bỏ qua các lỗi, thiếu sót về pháp lý, điều kiện hoạt động, đầu tư, mua sắm, nhân sự đăng kiểm viên.
Theo đó, hai bị can nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam là Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, quê Nam Định.
Và Đặng Việt Hà, 52 tuổi, quê Hà Nam, được xác định đã nhiều lần nhận hối lộ từ cấp dưới và các trung tâm đăng kiểm số tiền lớn.
Kết luận điều tra thể hiện trong thời gian giữ chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Hình và ông Hà là người đứng đầu, chịu trách nhiệm lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện mọi hoạt động của Cục Đăng kiểm.
Theo sự phân công của Bộ Giao thông Vận tải, được giao nhiệm vụ quản lý nhà nước về công tác đăng kiểm trên phạm vi cả nước.
Tuy nhiên, cả hai lại không thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Để các phòng trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, Trung tâm đăng kiểm.
Tri cục đăng kiểm trên cả nước xảy ra sai phạm, tiêu cực có hệ thống trong thời gian dài.
Khi phát hiện có sai phạm tiêu cực, ông Hình không những không chấn chỉnh, xử lý mà còn vụ lợi cá nhân.
Nhận tiền hối lộ của doanh nghiệp, các đơn vị đăng kiểm và bỏ qua các sai phạm trong việc cấp phép đủ điều kiện hoạt động trung tâm đăng kiểm.
Bỏ qua các sai phạm trong quá trình kiểm định phương tiện, nhận tiền hối lộ trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế.
Với tổng số tiền hơn 6,5 tỷ đồng và 23 USD.
Ngoài ra, ông Hình bị cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn, vị trí công tác, làm trái quy định.
Đã duyệt cấp đủ năng lực cho các cơ sở không đủ điều kiện theo quy định.
Tạo điều kiện cho cơ sở đóng tàu hoạt động trái pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của các tri cục đăng kiểm và uy tín của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Làm giảm hiệu lực công tác quản lý nhà nước liên quan hoạt động đăng kiểm thủy nội địa.
Còn ông Hà không chấn chỉnh, xử lý khi phát hiện sai phạm, tiêu cực mà vì vụ lợi cá nhân.
Đã tiếp tục đưa ra các chủ trương, chỉ đạo trái pháp luật theo hướng nâng mức hưởng lợi của mình.
Đối với số tiền tiêu cực, hối lộ mà cán bộ phòng kiểm định xe cơ giới, các trung tâm đăng kiểm nhận được.
Tổng số tiền nhận hối lộ ông Hà phải chịu trách nhiệm hình sự là hơn 40 tỷ đồng.
Cụ thể, thời điểm đó, nhằm tăng thêm thu nhập cho nhân viên và có kinh phí để ngoại giao.
Trung chi cho lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông Trần Văn Chủ, với vai trò là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003V.
Đã có chủ trương nhận tiền hối lộ để bỏ qua lỗi của các phương tiện khi đến kiểm định.
Số tiền nhận hối lộ được, ông chủ đưa nhiều lần cho ông Trần Kỳ Hình với tổng số tiền là 80 triệu đồng.
Đặc biệt, năm 2021, ông Đặng Việt Hà được bổ nhiệm làm Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Giám đốc trung tâm 5015G đã biếu 100 triệu đồng chúc mừng lên tân cục trưởng.
Theo đó, ngày 31 tháng 7 năm 2021, ông Hình về hưu.
Khi ông Đặng Việt Hà lên giữ chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Thì tháng 12 năm 2021, ông Nguyễn Trọng Vĩnh, giám đốc trung tâm 5015G.
Đã ra gặp ông Hà đưa hối lộ số tiền 100 triệu đồng chúc mừng lên chức cục trưởng.
Và thỏa thuận số tiền hối lộ mỗi tháng là 20 triệu đồng.
Cứ như vậy, từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Chủ phải đóng hụi cho Đặng Việt Hà mỗi tháng 30 triệu đồng.
Tổng số tiền chủ đã chia cho Hà là 180 triệu đồng.
Trước đó, ông Nguyễn Đình Quân, giám đốc trung tâm 5005V.
Người đưa ra chủ trương để nhận hối lộ và thực hiện ăn chia thu lợi bất chính với tổng số tiền là 37,9 tỷ đồng.
Trong đó, Quân được chia 3 tỷ đồng từ năm 2015 đến tháng 5 năm 2022.
Số tiền này, Quân đưa hối lộ hàng tháng cho Trần Kỳ Hình là 1,4 tỷ đồng.
Khi Đặng Việt Hà lên làm cục trưởng.
Thì số tiền đưa hối lộ hàng tháng cho ông Hà vẫn giống như ông Hình.
Ngoài ra, một số trung tâm đăng kiểm khác cũng đóng hụi cho hai cựu cục trưởng này.
Từ 30 đến 50 triệu đồng mỗi tháng để hoạt động yên ổn. Cơ quan.
Điều tra xác định có 14 trung tâm đăng kiểm, cùng 11 trung tâm ở tp hcm.
Ba trung tâm còn lại ở các tỉnh Long An, Bến Tre và Sóc Trăng để xảy ra hàng loạt sai phạm.
Theo kết luận điều tra, năm 2018, Danh Thanh Tiền, Nguyễn Trọng Vĩnh và Đoàn Hải Linh.
Góp vốn để thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Hải Trúc.
với mục đích thành lập trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Giữa tháng 1 năm 2019, Tiền mang hồ sơ đến Cục Đăng kiểm Việt Nam gặp ông Trần Kỳ Hình.
Khi ấy là cục trưởng.
Đưa hối lộ 10 triệu đồng để xin cấp mã số đăng kiểm.
Ông Hình đã ký giấy cấp cho tiền mã số trung tâm là 5015G.
Sau đó, Tiền tiến hành lắp đặt hoàn thiện trang thiết bị phục vụ đăng kiểm.
Tiếp đó, Tiền gửi văn bản ra cục đăng kiểm, đề nghị cử đoàn vào kiểm tra đánh giá lần đầu.
Để trung tâm đăng kiểm 5015G đi vào hoạt động.
Tuy nhiên, sau thời gian dài, nhưng Cục Đăng kiểm không cử đoàn kiểm tra vào.
Sau đó, Vĩnh đích thân tới cục đăng kiểm để gặp ông Hình.
Lúc này, ông Hình cho biết không đồng ý để tiền làm tại trung tâm 5015G.
Nhưng không nêu rõ lý do.
Khi Vĩnh về thông báo, họp bàn thì Tiền chủ động bán lại toàn bộ cổ phần cho ông Trần Văn Thương.
Với số tiền là 365 triệu đồng.
Ông Thương được các cổ đông bầu làm chủ tịch hội đồng quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Hải Trúc.
Có một số người cũng tham gia góp vốn vào công ty này nhưng nhờ người khác đứng tên.
Tháng 5 năm 2019, ông Vĩnh thống nhất với ông Thương cùng đi ra Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để gặp ông Hình tại.
Phòng làm việc, đưa hối lộ 2.000 USD để Cục trưởng cử đoàn kiểm tra và đánh giá cho trung tâm đăng kiểm được hoạt động.
Ngày 18 tháng 6 năm 2019, ông Hình duyệt kế hoạch đoàn kiểm tra đánh giá do Trần Anh Quân.
Quyền Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới của Cục Đăng kiểm làm trưởng đoàn kiểm tra, vào kiểm tra đánh giá.
Sau khi kiểm tra đạt, ông Hình ký giấy cấp chứng nhận đủ điều kiện cho trung tâm đăng kiểm 5015G đưa vào hoạt động.
Trung tâm này bắt đầu hoạt động từ ngày 22 tháng 6 năm 2019.
Theo lời khai của bị can Vĩnh.
Từ tháng 10 năm 2019, khi trung tâm 5015G có lãi.
Thì chia cho các cổ đông 10 triệu đồng trên người mỗi tháng.
Các cổ đông không biết Vĩnh đưa ra chủ trương nhận tiền bỏ qua lỗi trong quá trình đăng kiểm và thu lợi bất chính.
Để trung tâm hoạt động không bị kiểm tra, hoặc khi có đoàn thanh tra sẽ được báo trước và bỏ qua những lỗi sai phạm.
Vĩnh đã đưa hối lộ trực tiếp cho ông Trần Kỳ Hình 15 triệu đồng mỗi tháng.
Đến năm 2020, mức trung chi hàng tháng tăng lên 20 triệu đồng một tháng.
Tổng cộng Vĩnh đưa cho ông Hình 90 triệu đồng và 2 USD.
Cuối tháng 7 năm 2021, khi ông Đặng Việt Hà lên chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam thay ông Trần Kỳ Hình.
Vĩnh đưa ra hối lộ là 100 triệu đồng chúc mừng lên chức.
Và thỏa thuận với ông Hà về số tiền trung chi hàng tháng là 20 triệu đồng.
Tổng cộng, Vĩnh đã đưa cho ông Hà là 140 triệu đồng.
Như vậy, trong số 254 bị can, ông Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2021.
Bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ông Đặng Việt Hà, 52 tuổi, cựu Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2022, bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Ông Nguyễn Vũ Hải, 55 tuổi, Phó Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 12 năm 2022.
Bị đề nghị truy tố tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
cục trưởng cục đăng kiểm việt nam
Cùng với đó, cơ quan điều tra đã thu hồi, tạm giữ và các bị can giao nộp khắc phục tổng cộng hơn 43 tỷ đồng.
Và 118.800 USD cùng nhiều tài sản khác có liên quan.